Sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông đường sắt đặc biệt nghiêm trọng làm hai người thiệt mạng, 10 người bị thương.
Lãnh đạo các cơ quan trung ương và tỉnh Thanh Hóa đồng hành cùng các gia đình nạn nhân khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến, lãnh đạo Ban An toàn giao thông quốc gia tỉnh Thanh Hóa cùng đoàn công tác.
Đã đến chia buồn sâu sắc với gia đình hai lái tàu tử nạn, thăm hỏi tặng quà các trường hợp bị thương.
Trong vụ tai nạn đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa và Bệnh viện Đa khoa huyện Tĩnh Gia.
Chỉ đạo các bệnh viện tập trung mọi điều kiện tốt nhất điều trị cho các nạn nhân bị thương.
Và đến thăm động viên nạn nhân đang điều trị tại Bệnh viện Việt Đức ở Hà Nội.
Hai nạn nhân bị thương nặng đang điều trị tại đây đã tạm thời qua cơn nguy kịch.
Hiện các cơ sở y tế tuyến trung ương và địa phương vẫn đang bố trí nhân lực, tạo điều kiện tốt nhất.
Trong chăm sóc điều trị nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về người, sớm phục hồi sức khỏe cho các nạn nhân.